Sáng nay ngày 16 tháng 6, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã điều khiển phiên thảo luận tại hội trường về dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Theo đó, có rất nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu chung quanh việc quy định phạm vi nợ công.
Thảo luận sáng nay tại hội trường về dự án luật quản lý nợ công, các đại biểu đã có rất nhiều ý kiến chung quanh việc quy định phạm vi nợ công.
Đại biểu Trần Văn Tiến chưa đồng tình với quy định này và cho rằng dự thảo luật cần rõ ràng và cụ thể hơn nữa.
Nợ phát sinh từ điều hành ngân sách, nợ của doanh nghiệp nhà nước, nợ của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vào nợ công hay không?
Đây là những bất cập đã được chỉ ra trong luật, nhưng trong dự thảo luật sửa đổi lần này cũng không có gì đổi mới.
Nợ công vẫn bao gồm nợ chính phủ, nợ chính phủ bảo lãnh và nợ của chính quyền địa phương.
Vậy nợ của doanh nghiệp, nợ của các đơn vị sự nghiệp công khi làm ăn bị thua lỗ dẫn đến phá sản thì chính phủ có bỏ tiền ra để giải cứu không?
Việc Chính phủ vay tiền ở một số quỹ thì tiền đó.
Có phải là tiền chính phủ nợ trong nước hay không, hay gọi là tiền nợ gì, vân vân.
Đã đến lúc chúng ta cần phải làm rõ và công khai minh bạch các khoản nợ công thì mới bảo đảm an ninh tài chính quốc gia.
Thẳng thắn bày tỏ quan điểm khi nêu lại vụ việc nợ của Vinashin tại các ngân hàng thương mại.
Chính phủ đã phải bỏ ra một phần kinh phí để bù đắp, cũng như chuyển một phần nợ sang Vinalines và PVN.
Và bổ sung vốn từ nguồn ngân sách nhà nước để tăng vốn điều lệ cho Vinasin.
Hoặc nợ cấp bù chênh lệch.
Lãi suất cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đại biểu cho rằng cần đánh giá lại trong phạm vi điều chỉnh nợ công.
Chúng ta cũng cần xem xét tính toán kỹ thêm đối với các khoản nợ khác mà chính phủ không bảo lãnh.
Đối với cả doanh nghiệp nhà nước và cả doanh nghiệp nhà nước mà giữ cổ phần chi phối.
Ở đây thì nhà nước có trách nhiệm đối với những khoản nợ trong trường hợp doanh nghiệp mất khả năng trả nợ không?
Đây cũng là những khoản nợ mà phải bố trí nguồn ngân sách để trả.
Nếu không tính vào nợ công sẽ dẫn đến những rủi ro khó kiểm soát trong quá trình quản lý nợ công và điều hành ngân sách.
Tôi chưa thống nhất với việc luật không quy định nội dung giám sát các khoản vay nợ không tính vào nợ công.
Các khoản nợ nói trên nếu không quy định rõ trong luật biện pháp giám sát và xử lý rủi ro.
Thì phải cân nhắc đưa vào phạm vi nợ công, đặc biệt là nợ tự vay tự trả của đơn vị sự nghiệp công lập.
Nợ điều hành nhưng không hoàn trả trong năm ngân sách.
Vì nếu không, khi có rủi ro xảy ra, nhà nước hoặc ngân sách nhà nước phải gánh chịu.
Các đại biểu nhận định việc tổ chức bộ máy quản lý nợ công cần gắn với trách nhiệm vay.
Phân bổ nguồn vốn với trách nhiệm cân đối nguồn để trả nợ, trách nhiệm sử dụng.
Cũng như trách nhiệm khi xảy ra thất thoát lãng phí và để xử lý rủi ro nợ công thì cần giám sát các khoản nợ.
Có các giải pháp để xử lý nợ tự vay, tự trả của doanh nghiệp nhà nước.
Đơn vị sự nghiệp công lập, tổ chức kinh tế nhà nước, nợ phát sinh để điều hành ngân sách.